Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Timor-Leste Dionisio Barbosa Soares.
Thăm chính thức Việt Nam từ ngày chín đến ngày 11 tháng sáu.
Sau buổi hội đàm với đồng chí Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Dionisio Barbosa Soares đã có buổi hội kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bộ trưởng Timor-Leste thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm.
Với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng cho biết chuyến thăm Việt Nam lần này nhằm thúc đẩy hợp tác song phương và tăng cường phối hợp trên các diễn đàn đa phương.
Bộ trưởng chúc mừng Việt Nam trúng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu cao kỷ lục.
Đánh giá cao kết quả của hội đàm của Bộ trưởng Ngoại giao hai nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Việt Nam và Timor Leste thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao, tăng cường hợp tác song phương về đầu tư, thương mại.
Xem xét ký mới, gia hạn các hiệp định, thỏa thuận song phương.
Thủ tướng cũng mong muốn Timor Leste tiếp tục quan tâm đến cộng đồng người Việt Nam tại Timor Leste.
Góp phần vào sự phát triển của quan hệ giữa hai nước.